Đối với chuyên đề này, đoàn giám sát của Quốc hội đã tiến hành giám sát ở 11 bộ, 4 tập đoàn, 15 tỉnh, thành phố và 8 khu công nghiệp.
Cơ bản đã có những đánh giá toàn diện, đầy đủ và khách quan.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn giám sát đã có nhiều ý kiến thẳng thắn xung quanh vấn đề cơ chế, chính sách, nguồn lực đầu tư cho lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Trong đó, việc ứng dụng khoa học công nghệ, mua sắm các trang thiết bị phương tiện phục vụ công tác chiến đấu cho lực lượng còn chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Đoàn giám sát cũng nhấn mạnh việc cần làm rõ hơn nữa những bài học kinh nghiệm thông qua tổng hợp đánh giá tình hình thực tiễn các vụ cháy nổ lớn đã xảy ra đối với từng loại hình có tính đặc trưng, từ đó đưa ra những kiến nghị bổ sung, hoàn thiện cơ chế chính sách, những biện pháp có tính đột phá để giải quyết triệt để nhiều vấn đề đang tồn tại.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh, đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, quan trọng nhất vẫn là duy trì hiệu quả công tác phòng ngừa với phương châm 4 tại chỗ, lấy tuyên truyền là nhiệm vụ cần ưu tiên hàng đầu, Nên đến cuối cùng khi xảy ra là rồi tập trung dập đám cháy, rồi chống lây lan, vân vân. Tóm lại những cái này nó cũng thành bài hết rồi. Quan trọng là thực hiện thôi. cần đổi mới hình thức, nội dung, triển khai sâu rộng, thực chất. Đấy, đây là trách nhiệm của thành viên của chăm sóc sức khỏe của tôi. Có như vậy mới có thể nâng cao nhận thức, trách nhiệm của người dân, người đứng đầu các đơn vị, địa phương trong công tác phòng cháy chữa cháy. Tôi nói cái xung quanh cái quan điểm công tác phòng cháy thì anh tổ chức cái lớp.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng cần chú trọng, tập trung làm tốt công tác thanh kiểm tra, quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, phát hiện kịp thời những sơ hở, thiếu sót, vi phạm, có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Kết luận buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội.
bên cạnh đó lực lượng cảnh sát phòng cháy chế cháy cũng cần trú trọng tập trung làm tốt công tác thanh kiểm tra quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chế cháy phát hiện kịp thời những sơ hở thiếu sót vi phạm có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật
bên cạnh đó lực lượng cảnh sát phòng cháy chế cháy cũng cần trú trọng tập trung làm tốt công tác thanh kiểm tra phát hiện kịp thời những sơ hở thiếu sót vi phạm có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật
Bộ trưởng Bộ Công an về triển khai thực hiện luật quốc phòng trong Công an Nhân dân, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu luật quốc phòng trong Công an Nhân dân cho công an các đơn vị địa phương khu vực phía Bắc. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nêu rõ, luật quốc phòng là một đạo luật có ý nghĩa.

Công an các đơn vị địa phương có kế hoạch tập huấn, quán triệt sâu rộng luật quốc phòng, các văn bản hướng dẫn thi hành luật tới toàn thể cán bộ chiến sĩ để nắm vững nội dung, triển khai hiệu quả, áp dụng thực hiện thống nhất, tiến hành rà soát các văn bản hướng dẫn thi hành luật quốc phòng ban hành để tiếp tục đề nghị sửa đổi, bổ sung, đặc biệt là bãi bỏ những văn bản không còn hiệu lực. Đối với việc quán triệt thi hành luật.
công an các đơn vị địa phương có kế hoạch tập huấn quán triển sâu rộng luật quốc phòng các văn bản hướng dẫn thi hành luật tới toàn thể cán bộ chế sĩ để nắm vững nội dung triển khai hiệu quả áp dụng thực hiện thống nhất tiến hành ra soát các văn bản không còn hiệu lực

Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2019, Cục Trang bị và Kho vận đã nhanh chóng ổn định tổ chức, triển khai chức năng, nhiệm vụ và tổ chức công tác đảm bảo trang bị kho vận theo phương châm chủ động, hiệu quả, tiết kiệm và hiện đại, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Bên cạnh đó, công tác đảm bảo.
công an năm hai nghìn mười chín cục trang bị và kho vận đã nhanh chóng ổn định tổ chức triển khai chức năng nhiệm vụ và tổ chức công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm nêu trong báo cáo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Trang bị và Kho vận cần chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ, dự báo sát tình hình để hiểu rõ hơn nhu cầu thực tế của từng đơn vị.
Tập trung đầu tư mua sắm có trọng tâm, trọng điểm, đảm bảo việc đầu tư mua sắm trang bị, trang cấp bám sát nhu cầu thực tế.
Trong nhận thức sử dụng ngân sách phải có trách nhiệm, tiết kiệm, hạn chế mức thấp nhất lãng phí, đặc biệt trong khâu mua sắm trang bị, đồng thời chủ động kiểm tra, giám sát, kiểm toán nội bộ, minh bạch hóa các nội dung công việc, khắc phục tồn tại hạn chế, tránh để xảy ra sai sót.
Tiếp tục thực hiện cải cách hành chính sâu rộng trong công tác quản lý nội bộ, quản lý đầu tư xây dựng cơ bản, nhà và đất.
Đây chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai công tác 6 tháng cuối năm 2019 của Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an vừa được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, 6 tháng đầu năm, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã có nhiều đổi mới trong công tác hoạt động chuyên môn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục tổ chức quản lý, triển khai, thực hiện tốt kế hoạch đầu tư xây dựng.
Cơ bản năm 2019, danh mục kế hoạch chuẩn bị đầu tư năm 2020 phù hợp với chủ trương, định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, thay đổi lề lối làm việc từ thụ động sang chủ động, nắm chắc tình hình, thực hiện xây dựng cơ bản.
Quản lý doanh trại của các đơn vị, địa phương, đồng hành cùng các địa phương, các chủ đầu tư công an, quản lý thực hiện dự án, xây dựng hoàn thành công trình.
Đảm bảo chất lượng, chủ động hoàn thành quyết toán theo đúng quy định, ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại vào công tác cập nhật số liệu, lưu trữ, tra cứu tổng hợp báo cáo.
Chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng làm tốt công tác tham mưu về chương trình, kế hoạch dài hạn, ngắn hạn liên quan đến công tác xây dựng cơ bản nhà đất trong công an nhân dân.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Trên địa bàn xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử 3 trong số 15 bị cáo.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 7 tháng 3, Tòa án nhân dân huyện Tuy Phong đã tuyên phạt mức án từ 2 năm đến 3 năm tù giam với 15 bị cáo.
Tuy nhiên, sau khi phiên tòa sơ thẩm, có 3 trong số 15 bị cáo gồm Nguyễn Thị Liên, Trần Hổ và Phạm Thị Minh Thu đã có đơn kháng cáo xin giảm án.
Theo cáo trạng, vào ngày 10 tháng 6 năm 2018, có rất nhiều người tụ tập trên tuyến đường quốc lộ 1A, khu vực cầu Nam thuộc thôn Lâm Lộc 1, xã Hòa Minh và khu vực cầu sông Lũy, khu phố Thanh Giang 1, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Trong đám đông này có ba bị cáo là Nguyễn Thị Liên, Trần Hổ và Phạm Thị Minh Thu đã có hành vi la hét, kích động, phá phách, gây náo loạn, cản trở các phương tiện lưu thông, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng nhiều loại hung khí như đá, gạch, đoạn cây tấn công vào lực lượng công an, lực lượng cảnh sát cơ động đang thực hành công vụ.
Tại phiên tòa phúc thẩm, xét thấy không có tình tiết để giảm nhẹ hình phạt, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo và giữ nguyên mức án như đã tuyên tại phiên tòa sơ thẩm đối với ba bị cáo trong vụ án.

Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú với bị can Dương Văn Trung là hai cán bộ dưới quyền của Tống Quang Thái tại Ban Giải phóng mặt bằng và Tái định cư thành phố Thanh Hóa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, từ tháng 1 năm 2016, lợi dụng việc được giao nhiệm vụ chủ trì và trực tiếp thực hiện công tác kiểm kê giải phóng mặt bằng đối với diện tích đất bị thu hồi tại phố Lễ Môn và phố Vạn Sơn, phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa.
Để phục vụ đầu tư xây dựng dự án số 2 khu đô thị Đông Hải, Nguyễn Văn Đức đã chỉ đạo Dương Văn Trung trao đổi, hướng dẫn và thỏa thuận với các hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất đã được lập biên bản kiểm kê để sửa chữa, ghi nhận hoa màu là lúa và rau ngổ.
Sau đó tẩy xóa 38 biên bản kiểm kê thực tế hoa màu từ lúa thành hoa ly củ để tăng tiền chênh lệch đền bù đất, gây thiệt hại cho nhà nước trên 1,6 tỷ đồng.
Riêng Tống Quang Thái với tư cách là phó giám đốc Ban giải phóng mặt bằng.
Và được giao nhiệm vụ phụ trách chính công tác giải phóng mặt bằng dự án khu đô thị Đông Hải đã không kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của Nguyễn Văn Đức và Dương Văn Trung.
Nên đã tạo sơ hở để Đức và Trung tẩy xóa, lập khống hồ sơ đền bù, gây thiệt hại một số lượng lớn tiền của nhà nước.
Căn cứ các tài liệu đã thu thập, lời khai của Tống Quang Thái và các đối tượng có liên quan có đủ căn cứ để khởi tố bị can đối với Tống Quang Thái về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ cháy rừng tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Sửu, Cao Huy Trương cùng chú tại xã Sơn Hồng và Lương Xuân Thịnh chú tại xã Sơn Lĩnh, huyện Hương Sơn về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Các quyết định khởi tố bị can.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh điều tra làm rõ hai vụ với bốn đối tượng gây ra cháy rừng trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ nguyên nhân gây ra các vụ cháy khác để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một thông tin rất đáng chú ý, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều hành giá xăng dầu kể từ 17 giờ ngày hôm nay, 17 tháng 7.
Công văn của Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết xăng E5 RON 92 tăng 626 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 718 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05S tăng 48 đồng một lít, dầu hỏa tăng 22 đồng một lít, dầu mazut 3,5S tăng 760 đồng một kg.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau. Xăng E5 RON 92 không cao hơn 20.279 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 21.235 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05S không cao hơn 16.997 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 15.959 đồng một lít, dầu mazut 3,5S không cao hơn 15.980 đồng một kg.
Đây là lần tăng giá thứ hai với tổng mức tăng hơn 1.000 đồng một lít.
Trước đó, giá xăng dầu đã có 3 lần giá xăng giảm liên tiếp, với mức giảm giá xăng RON 95 tổng cộng khoảng 2.000 đồng một lít.
trước đó giá sang dầu đã có ba lần giá sang ron chín mươi năm tổng cộng khoảng một đồng một lít sang e năm ron chín mươi hai khoảng một đồng một lít sang e năm ron chín mươi hai khoảng một đồng một lít sang e năm ron chín mươi hai khoảng một đồng một lít